Đồng thời, đó cũng là một trong những biện pháp quan trọng để giữ chân doanh nghiệp cũ, thu hút doanh nghiệp mới đến địa bàn.